Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đã thông báo với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky rằng.
Mỹ sẽ cung cấp cho Ukraine một gói viện trợ an ninh mới trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Gói viện trợ an ninh mới cho Kiev sẽ bao gồm pháo, vũ khí phòng thủ bờ biển.
Cùng với đạn pháo và các hệ thống rocket tiên tiến mà Ukraine yêu cầu trong cuộc xung đột với Nga.
Đặc biệt là tại khu vực miền đông Ukraine.
Trước đó, thông tin cho biết Mỹ đã quyết định chuyển giao thêm 8 hệ thống rocket phóng loạt cho Ukraine.
Về phần mình, Nga đã nhiều lần phản đối các nước phương Tây, trong đó có Mỹ.
Cung cấp vũ khí cho Ukraine và khẳng định việc làm này cản trở triển vọng hòa bình ở Ukraine.
Đồng thời tuyên bố những lô vũ khí mà phương Tây cung cấp sẽ bị coi là mục tiêu hợp pháp của Nga khi chuyển đến Ukraine.